Trong khi đó tại Phú Yên, trước tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn tỉnh vẫn diễn biến phức tạp.
Tỉnh Phú Yên quyết định thực hiện giãn cách xã hội thêm 9 ngày cho đến ngày 15 tháng.
Trước đó, tỉnh Phú Yên đã ra văn bản giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 trên địa bàn toàn tỉnh.
Từ giờ ngày 23 tháng 7, thời gian thực hiện 15 ngày, tức là đến ngày 7 tháng 8.
Nguyên nhân gia hạn thực hiện giãn cách xã hội đợt này là do tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trên địa bàn tỉnh Phú Yên tiếp tục diễn biến phức tạp.
Cụ thể, thời gian gần đây, số ca dương tính SARS-CoV-2 trên toàn tỉnh vẫn tăng.
Hiện đã ghi nhận hơn 1.600 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó nhiều ca nhiễm ghi nhận trong cộng đồng.
Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên yêu cầu các địa phương chủ động đánh giá tình hình.
Xác định mức độ nguy cơ trên địa bàn để có giải pháp ứng phó phù hợp.
Trên tinh thần cao hơn một mức, sớm hơn một bước.